Với một số khán giả, đặc biệt là các em thiếu nhi, thì phim hoạt hình là một lựa chọn hàng đầu khi ngồi trước màn ảnh nhỏ.
Phim hoạt hình thu hút các em bởi những câu chuyện hấp dẫn, được thể hiện dí dỏm và sinh động.
Những bộ phim đã tồn tại cùng với thời gian và lớn lên cùng với tuổi thơ của nhiều thế hệ.
Mỗi câu chuyện trong phim là một thông điệp, một bài học giúp ươm mầm những điều tốt đẹp trong con trẻ.
Việc nuôi dưỡng tâm hồn trẻ thơ qua các bộ phim hoạt hình là một trong những cách giúp cho các em hình thành nên nhân cách sau này.
Nhắc đến phim hoạt hình không thể không nhắc đến Doraemon, bộ phim đã trở nên quen thuộc với khán giả nhiều thế hệ.
Hay bộ phim Vua Sư Tử đã giúp các em nhỏ nhận ra những giá trị thiêng liêng của gia đình.
Bộ phim được xem là bản hùng ca về tình cha con.
Với cốt truyện dựa trên những câu chuyện ngụ ngôn hay lấy ý tưởng từ cuộc sống được lồng ghép vào nội dung.
Các em nhỏ chắc hẳn cũng không thể bỏ qua các bộ phim hoạt hình của Việt Nam sản xuất như Cuộc phiêu lưu của chú ong vàng.
Thỏ và Rùa.
giấc mơ của việt nam
Của ếch xanh.
Tít và mít.
Khúc nhạc diệu kỳ.
Với sự thành công trong cách diễn đạt nội dung và thể hiện nhân vật cùng sự trau chuốt trong từng cụm cảnh.
Những bộ phim này luôn được giới thiệu trong chương trình học ngoại khóa của các em nhỏ.
Khi con xem xong bộ phim hoạt hình này, con rất là thích, con rất là vui.
Con sẽ học theo bạn hạt thóc đấy để trở thành người tốt thì luôn giúp đỡ mọi người.
Con thích nhân vật là hạt thóc nhất.
Tại vì hạt thóc đã chăm sóc cho chú chim nên chú chim đã được khỏe lại.
Con xem đoạn đấy con thấy rất xúc động.
Từ những bộ phim đấy rút ra được những bài học bổ ích cho các bạn ý trong cuộc sống.
Để cho các bạn hiểu được là mỗi một bộ phim, mỗi một chương trình các cô muốn gửi gắm mỗi một thông điệp đến với các bạn ý.
Để sau này khi mà các bạn ý trưởng thành, các bạn ý có được những bài học.
Những kinh nghiệm trong cuộc sống để cho các bạn ấy đỡ bỡ ngỡ khi mà các bạn ấy rời vòng tay của các cô giáo ở mầm non.
Không chỉ giúp các em nhỏ yêu quý và trân trọng các mối quan hệ xung quanh.
Phim hoạt hình còn giáo dục các em trở thành những người tốt, có trách nhiệm, biết bảo vệ cuộc sống quanh mình.
Điều này cho thấy tác động không hề nhỏ của phim hoạt hình đối với tâm hồn trẻ thơ.
Và việc ươm mầm những giấc mơ, nuôi dưỡng lòng tự hào dân tộc và rèn dạy con trẻ qua các câu chuyện hoạt hình.
Là một cách dạy nghiêm túc và hiệu quả.